Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian xác nhận nước này sẽ tạm thời chưa cử đại sứ tới Thụy Điển.
Để phản đối vụ đốt kinh Koran bên ngoài một đền thờ Hồi giáo lớn nhất ở thủ đô Stockholm.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Iran không nêu rõ quyết định tạm hoãn này sẽ kéo dài trong bao lâu.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, Bộ Ngoại giao Iran cũng đã triệu tập đại biện lâm thời.
Đại sứ quán Thụy Điển tại Tehran tới để lên án vụ việc mà nước này gọi là xúc phạm.
Đến đức tin thiêng liêng nhất của đạo Hồi.
Trong một diễn biến liên quan, Tổ chức Hợp tác Hồi giáo gồm 57 nước thành viên.
Đã tổ chức một cuộc họp bất thường tại trụ sở của thành phố Jeddah, Ả Rập Xê Út.
Nhằm phản ứng về vụ đốt kinh Koran ngày 28 tháng 6 vừa qua.
Theo tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp, OIC hối thúc các nước thành viên áp dụng các biện pháp chung.
Và thống nhất để ngăn các vụ xúc phạm kinh Koran tái diễn.
Tổng thư ký OIC nhấn mạnh cần gửi đi một thông điệp rõ ràng rằng hành vi xúc phạm kinh Koran.
Không chỉ là những vụ bài Hồi giáo thông thường, đồng thời cần liên tục nhắc nhở cộng đồng quốc tế.
Về việc áp dụng luật pháp quốc tế, trong đó nghiêm cấm mọi chủ trương gây thù hận tôn giáo.